Sở Xây dựng tỉnh Lâm Đồng và Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt vừa tổ chức công bố quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Về phê duyệt quy hoạch chi tiết và thiết kế đô thị tỷ lệ 1 trên 500 khu vực trung tâm Hòa Bình, thành phố Đà Lạt.
Đồ án này nằm trong quy hoạch chung của thành phố Đà Lạt và vùng phụ cận đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Theo đồ án quy hoạch mới, trung tâm Hòa Bình có diện tích 30 ha thuộc phường 1 thành phố Đà Lạt, gồm 5 phân khu chính như khu vực chợ Đà Lạt, trung tâm Hòa Bình, khu vực đồi Dinh, chỉnh trang đô thị và khu vực ven hồ Xuân Hương.
Hiện trung tâm Hòa Bình có khoảng 5.370 người, 1.064 hộ dân sinh sống, dự báo quy mô dân số khu vực quy hoạch hơn 6.800 người.
Theo đồ án quy hoạch này, trung tâm Hòa Bình được xác định là khu đô thị du lịch hiện đại, tầm cỡ quốc gia và quốc tế.
Quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng nêu rõ, việc thiết kế xây dựng công trình trong khu vực quy hoạch phải tận dụng tối đa địa hình tự nhiên, hạn chế san gạt theo diện rộng, phá vỡ địa hình tự nhiên, cảnh quan khu vực, chú trọng phát triển không gian xanh đặc trưng, phù hợp với điều kiện tự nhiên của Đà Lạt.